Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới về tội trộm cắp tài sản. Do không có tiền tiêu xài và mua ma túy để sử dụng nên Bước nảy sinh ý định đi tìm tài sản của người khác để lấy trộm. Vào tối ngày 1 tháng 3, Bước đi ngang qua nhà ông Lê Khắc Nguyên ở cùng địa phương, thấy nhà mở cửa và có dựng xe máy Airblade ở khu vực nhà trước không ai trông coi nên Bước đã lén lút đột nhập lấy trộm xe. Sau đó Bước đem xe mô tô đã trộm được đến thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tìm người tiêu thụ. Trong lúc tìm người để bán xe thì bị lực lượng công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang phối hợp với công an thành phố Cao Lãnh phát hiện bắt giữ. Thời gian qua trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra các vụ trộm đột nhập vào nhà dân.
Lấy đi một lượng lớn tài sản khiến cho người dân trên địa bàn vô cùng lo lắng.
Nhất là tại các khu đô thị mới, số lượng nhà dân còn thưa thớt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Ngũ Hành Sơn đã bắt giữ được nhóm đối tượng ngoại tỉnh.
Là thủ phạm của các vụ trộm cắp nói trên.
Đến lúc này, gia đình này vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại cảnh tượng nhà cửa tan hoang.
Hơn 100 triệu đồng và 6 chỉ vàng đã không cánh mà bay.
Mặc dù đã từng đọc về rất nhiều các vụ trộm trên cả nước.
Nhưng hai vợ chồng bị hại vẫn không ngờ tình huống này lại xảy đến với chính ngôi nhà của mình. Khi về tới nhà thì thấy.
Cạy cửa của nhà thì mình lấy một số tài sản rất là lớn. Tài sản đó là của mình làm, coi như là bao nhiêu năm tích góp lại công sức của mình làm. Tôi nghĩ là cái khu này rất là an ninh, hầu giờ mình nhà mình cũng chưa mất gì hết.
Cho nên tôi cũng không để ý.
Đến lúc mà công an mà về mà báo lại á, thì tôi mới biết được.
Trước tình hình này, Công an quận Ngũ Hành Sơn đã xác lập chuyên án, tổ chức trinh sát trên khắp địa bàn.
Để truy tìm ra thủ phạm.
Tung tích về một nhóm đối tượng ngoại tình nhanh chóng nằm trong tầm ngắm của các điều tra viên.

Theo dấu vết của các đối tượng và xác định được các đối tượng này thuê cái căn nhà tại số 47 Lưu Quý Kỳ.
Lúc đó là ban chuyên án xác định là thời cơ chín mùi và phát lệnh đột kích.
Nhóm ba đối tượng cùng chú tỉnh Hậu Giang gồm Đỗ Thành Hiệp, Lưu Hồng Vinh và Nguyễn Long Điền.
Đều có tiền án về tội trộm cắp, cướp giật tài sản.
Khám xét khẩn cấp nơi ở các đối tượng, công an quận thu giữ hơn 10 triệu đồng tiền mặt.
7 điện thoại di động, hai laptop, một khẩu súng rulo.
Bắn đạn trì, ba khâu vàng và một số dụng cụ dùng để thực hiện phá khóa.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lái xe ô tô ra Đà Nẵng từ đầu tháng 3.
Sau đó thuê xe máy dạo quanh những khu dân cư mới.
Thấy nhà nào thường xuyên đóng cửa và vắng chủ thì tìm cách đột nhập trộm tài sản.
Trong vòng 5 giây là có thể là bẻ ổ khóa của một ngôi nhà và vào thì lấy trộm tài sản là trong tích tắc.
Và các đối tượng này khi.
Khi nào đi thì bên người cũng mang theo một cái ba lô.
Và trong cái ba lô đó là chứa rất là nhiều cái hung khí, kể cả vũ khí nóng.
Qua đấu tranh, trước đó nhóm đối tượng trên còn đột nhập vào hai nhà dân tại quận Cẩm Lệ và quận Ngũ Hành Sơn.
Trộm cắp tài sản trị giá hơn 100 triệu đồng.
Số tiền có được chúng dùng để ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Qua đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mỗi người dân khi còn lơ là mất cảnh giác.
Để quá nhiều tài sản có giá trị trong gia đình, tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.